Hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng đang trở thành vấn đề của xã hội.
Và hệ lụy mà nó gây ra không hề nhỏ.
Chính vì vậy, để hỗ trợ người tiêu dùng và doanh nghiệp trong việc nhận biết hàng giả.
Hàng kém chất lượng, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã đưa ra giải pháp.
VNPT Check ứng dụng công nghệ số trong truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Giải pháp truy xuất nguồn gốc sản phẩm của VNPT có hai thành phần chính gồm.
Mã xác thực hàng hóa với chuỗi số điện tử sinh ngẫu nhiên duy nhất trên hệ thống phần mềm VNPT Check.
Dùng để gắn mã cho thông tin hàng hóa của các tổ chức doanh nghiệp, hộ kinh doanh hoặc cá nhân.
Tem điện tử VNPT Check có chứa mã xác thực được hiển thị dưới dạng QR code.
Và được in, dán hoặc bất kỳ hình thức đính kèm nào trên bao bì của hàng hóa.
Mỗi sản phẩm mà doanh nghiệp cung cấp đến thị trường chỉ được cấp duy nhất một mã QR code.
Chính vì vậy, doanh nghiệp theo dõi và nhận biết được cảnh báo khi sản phẩm được quét nhiều lần.
Định vị vị trí nghi ngờ có tem giả, quản lý các lô hàng trong quá trình phân phối ra thị trường.
Với người tiêu dùng, công cụ này giúp dễ dàng tra cứu được thông tin về nhà sản xuất, sản phẩm, cách dùng.
Ngoài ra, người dùng sẽ chủ động lựa chọn sản phẩm có chứng thực, tự bảo vệ quyền lợi, sức khỏe của mình.
Góp phần ngăn chặn hàng nhái, hàng giả.